Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết, đơn vị này đang tạm giữ hình sự 4 nghi can là Vũ Đức Phu, trú tại tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Hữu Thanh, trú tại tỉnh Long An, Nguyễn Anh Thư, trú tại tỉnh Trà Vinh và Lê Mai Thảo, trú tại tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành.
Vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua đấu tranh, Thanh khai nhận đã đến tiệm vàng để cầm cố hai lượng vàng gồm một lắc tay và một dây chuyền vàng trị giá 55 triệu đồng, sau đó bị chủ tiệm vàng phát hiện là vàng giả và báo cho cơ quan công an.
Ngoài ra, Thanh khai nhận trên địa bàn tỉnh Hậu Giang, các đối tượng đã thực hiện chót lọt việc cầm cố 4 lượng vàng gồm 2 dây chuyền, 2 lắc đeo tay trị giá 111 triệu đồng.
Tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang là hai lượng vàng gồm một lắc đeo tay và một dây chuyền trị giá 52 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng, đồng thời kêu gọi ai là nạn nhân hoặc có thông tin về các đối tượng nói trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy để trình báo.